Với các hiệp định thương mại tự do giữa EU và các nước đang phát triển, đồng thời sẽ thiết lập một tiêu chuẩn tốt trong thương mại giữa EU và khu vực Đông Nam Á nói chung. To a big market of over 600 million inhabitants. And with that, of course, you have a lot of things that you can benefit from. Free trade agreement is an agreement between European Union and Vietnam, aiming first of all to eliminate all the customs duties applied This means that Vietnam can export 99% of the Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU là một hiệp định thương mại mang tính toàn diện, chất lượng và đảm bảo cân bằng lợi ích của cả Việt Nam và EU. Với cách tiếp cận mới, tiến bộ hơn về bảo hộ đầu tư và giải quyết tranh chấp đầu tư, hiệp định này có cam kết mở cửa thị trường mạnh mẽ.
Việt Nam và EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với hơn 99 số dòng thuế, đó là lợi thế thứ nhất.
Lợi thế thứ hai là đối với rất ít số dòng thuế còn lại, hai bên sẽ dành cho nhau hạn ngạch thuế quan hoặc cắt giảm thuế quan một phần.
Đây là điều có lợi cho cả hai bên và là điều cả Việt Nam và EU đều mong muốn.
Từ khi quan hệ ngoại giao Việt Nam EU được thiết lập vào tháng 10 năm 1990, Việt Nam đã trở thành một trong những đối tác chính của Liên minh châu Âu tại khu vực Đông Nam Á.
Một trong những dấu mốc quan trọng đầu tiên của mối quan hệ song phương là việc ký kết Hiệp định Hợp tác Khung FCA vào năm 1995 và bắt đầu có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 6 năm 1996.
Hiệp định này đã thiết lập và mở rộng các điều khoản hợp tác vượt ra khỏi định hướng nhân tạo được xác định trong thời kỳ đầu trước đó.
Đồng thời, hiệp định cũng cụ thể hóa 4 mục tiêu: đảm bảo các điều kiện và thúc đẩy sự phát triển của thương mại, đầu tư song phương, hỗ trợ sự phát triển bền vững nền kinh tế Việt Nam, tăng cường hợp tác kinh tế, trong đó bao gồm việc hỗ trợ những nỗ lực của Việt Nam nhằm hướng tới nền kinh tế thị trường, hỗ trợ Việt Nam trong công tác bảo vệ môi trường và quản trị bền vững các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Tháng 6 năm 2012, Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện EU Việt Nam PCA được ký kết, thể hiện cam kết của Liên minh châu Âu trong việc tiến tới mối quan hệ trên diện rộng và hai bên cùng có lợi.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2015, Việt Nam và EU đã thông báo chính thức kết thúc đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA. Đây là một hiệp định thương mại tự do tham vọng và toàn diện nhất mà EU đàm phán và hoàn tất với một nước đang phát triển.

Và hiệp định có thể chính thức có hiệu lực vào năm 2018, phát huy được tác dụng của nó trong việc tăng cường hoạt động thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu. Và đồng thời, quan trọng hơn, chúng tôi cũng nghĩ rằng nó sẽ giúp ích thúc đẩy cho tiến trình cải cách cơ cấu kinh tế ở Việt Nam cũng như là cải cách thể chế để chúng ta có điều kiện, có nền tảng phát triển mạnh mẽ hơn nữa nền kinh tế trong nước, không chỉ với trong quan hệ với Liên minh châu Âu mà kể cả với các đối tác khác trên thế giới. EVFTA thì sẽ mở ra rất là nhiều cơ hội cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Thì trước tiên chúng ta phải nhìn là thứ nhất là Việt Nam là hiện tại là nước mà trong khu vực ASEAN đầu tiên mà ký FTA với lại EU.
Thì do đó là nếu mà hiệp định này có hiệu lực thì chúng ta sẽ trong thời gian trước mắt là chúng ta sẽ có cái lợi thế hơn.
So với các nước ASEAN khác trong khu vực mà không có FTA với EU.
Và hơn nữa thì trong cái EVFTA thì EU có rất là nhiều những cái ưu đãi cho các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Đối với các cái sản phẩm xuất khẩu của chúng ta.
Ngoài ra thì EVFTA cũng sẽ tạo ra nhiều cái cơ hội cho chúng ta thu hút hơn nữa cái đầu tư từ phía EU vào Việt Nam.
Tại hội thảo Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU, cơ hội thu hút đầu tư công nghiệp tại Việt Nam diễn ra tại Hà Nội.
Các đại biểu đã khẳng định EVFTA là một hiệp định thương mại mang tính toàn diện, chất lượng và đảm bảo cân bằng lợi ích của cả Việt Nam và EU.
Với quy mô và tiềm năng vốn có, công nghệ của EU, Việt Nam đang đứng trước cơ hội trở thành địa bàn trung chuyển.
Cửa ngõ kết nối cho hoạt động thương mại và đầu tư của EU trong khu vực.
Bên cạnh đó, hiệp định này cũng mở ra nhiều cơ hội tiếp cận nguồn công nghệ hiện đại, học hỏi kỹ năng quản lý.
Nâng cao tay nghề, tạo thêm việc làm cho người lao động, giúp tăng cường nguồn lực cho mục tiêu đảm bảo an sinh xã hội của Việt Nam.
Có thể thấy Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU sẽ là hiệp định chủ chốt, là chìa khóa giúp Việt Nam mở cửa thị trường rộng lớn.
Trong những năm tới, đây cũng sẽ là chìa khóa giúp thúc đẩy mở cửa thị trường xuất khẩu cho hàng hóa của Việt Nam với số lượng có thể lên tới 80 đến 90% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Hiện tại đã có một số lượng lớn các nhà đầu tư của EU đến Việt Nam và sau FTA này, chắc chắn số lượng các nhà đầu tư đến với Việt Nam sẽ còn tăng trưởng cao hơn nữa.
Và sự xuất hiện của các nhà đầu tư đến từ thị trường EU rộng lớn sẽ kéo dài sự phát triển mạnh mẽ của các ngành, lĩnh vực như dệt may, thực phẩm hay lĩnh vực điện tử.
Một phần không thể thiếu của mối quan hệ gắn bó Việt Nam EU là lĩnh vực hợp tác phát triển.
Giai đoạn 2007-2013, 45 dự án của Việt Nam trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển đã được tài trợ từ chương trình khung lần thứ 7 của EU cho nghiên cứu với tổng giá trị 122 triệu euro.
Trong giai đoạn 2014-2020, EU tập trung hỗ trợ cho Việt Nam trong lĩnh vực năng lượng bền vững.
Khoảng 86%, tương đương 346 triệu euro là nguồn hỗ trợ của.
Eu cho Việt Nam được dành riêng cho lĩnh vực này.
Bên cạnh đó, EU cũng đang tài trợ cho một thế hệ các dự án mới với tên gọi Horizon 2020.
Đây cũng là chương trình khung của EU dành cho các hoạt động nghiên cứu, đổi mới lớn nhất từ trước đến nay với ngân sách tài trợ gần 80 tỷ euro.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để tận dụng được các cơ hội và gặt hái nhiều thành công từ hiệp định thương mại quan trọng này, Việt Nam cần chú ý tới công tác minh bạch thông tin.
Việc này sẽ giúp ngăn ngừa và giải quyết kịp thời các vấn đề.
và nhầm lẫn có khả năng phát sinh trong giai đoạn đầu thực thi hiệp định.
Đều đồng thời đóng góp vào cái mục tiêu chung là tạo ra được một cái môi trường đầu tư rất cạnh tranh cho các nhà đầu tư châu Âu. Một môi trường thương mại thuận lợi để họ có thể tiêu thụ sản phẩm sau khi đầu tư sản xuất tại Việt Nam và một cái môi trường chính sách thông thoáng, chặt chẽ theo tiêu chuẩn quốc tế để bảo hộ sở hữu trí tuệ cho các nhà đầu tư châu Âu.
Tôi nghĩ rằng một loạt các cam kết khác nhau về cạnh tranh, về sở hữu trí tuệ, về mở cửa thị trường, về thuận lợi hóa thương mại, về thủ tục hải quan minh bạch, thông thoáng.
Và rất nhiều các cam kết khác cả liên quan đến môi trường cũng như là cái điều kiện cạnh tranh của các doanh nghiệp nhà nước.
Sẽ là cái đảm bảo có thể nói là toàn diện cho các nhà đầu tư châu Âu khi họ muốn đầu tư.
Theo các cam kết của Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU, bên cạnh kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và EU được kỳ vọng sẽ tăng xấp xỉ 50% trong các năm đầu hiệp định có hiệu lực.
Thì 39% doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam có dự định tăng vốn đầu tư.
Thông qua việc am hiểu thị trường cũng như môi trường đầu tư tại Việt Nam, các doanh nghiệp hoàn toàn có thể trở thành đối tác tin cậy của các doanh nghiệp nước ngoài, đặc biệt là doanh nghiệp châu Âu.
Có thể nói việc tăng cường thu hút các nhà đầu tư nước ngoài đến với thị trường Việt Nam.
Không chỉ giúp các doanh nghiệp Việt Nam phát triển sản xuất, kinh doanh, tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Mà còn góp phần thực hiện chiến lược phát triển công nghiệp Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035.